Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu.
Tại buổi tiếp, thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội Lào sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Đồng chí Pani Dathotu chúc mừng những thành tiệu mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời bày tỏ sự tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam tiếp tục giành được nhiều thành tiệu mới, to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí cũng bày tỏ lòng cảm ơn sâu sắc sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn, kịp thời có hiệu quả.
Mà Việt Nam đã dành cho Lào từ trước đến nay.
Cũng tại buổi tiếp, đồng chí Pani Yathotu thông báo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về tình hình Lào gần đây.
Về kết quả hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và khẳng định.
Quốc hội Lào sẽ phối hợp chặt chẽ với Quốc hội Việt Nam thực hiện có hiệu quả.
Các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng và thỏa thuận hợp tác giữa hai quốc hội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao ý nghĩa và tầm quan trọng.
Của chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Lào cùng đoàn đại biểu cấp cao.
Chúc mừng những thành tiệu mà Lào đã đạt được trong thời gian qua.
Khẳng định Việt Nam luôn ủng hộ mạnh mẽ và toàn diện đối với công cuộc đổi mới và xây dựng đất nước Lào.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả hợp tác giữa Quốc hội hai nước trong thời gian qua.
Và đề nghị trong thời gian tới, Quốc hội hai nước tăng cường hơn nữa hợp tác.
Trao đổi thông tin, kinh nghiệm, chuyên môn nghiệp vụ trong lĩnh vực lập pháp.
Giám sát và quyết định những vấn đề lớn của đất nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu bày tỏ tin tưởng rằng.
Cùng với những thành tiệu quan trọng của mỗi đảng mỗi nước, mối quan hệ đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào sẽ ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của mỗi nước.
Đồng thời khẳng định hai bên cùng nhau giữ gìn, vun đắp, phát huy truyền tiếp cho các thế hệ mai sau.
Về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.